Nhằm đánh giá thực trạng công tác tuyên truyền và đề ra các giải pháp phòng chống tai nạn đuối nước cho trẻ em.
Sáng nay, tại thành phố Cần Thơ, Ban Tuyên giáo Trung ương đã phối hợp với Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Tổ chức hội thảo tăng cường các giải pháp chỉ đạo trong công tác tuyên truyền phòng chống đuối nước ở trẻ em.
Trong 10 tháng đầu năm 2020, thành phố Cần Thơ đã xảy ra 21 trường hợp trẻ em tử vong do đuối nước.
Thời gian tới, cùng với các giải pháp, chính sách của trung ương, địa phương.
Ban Tuyên giáo Trung ương yêu cầu các địa phương cần đẩy mạnh công tác tuyên truyền về phòng chống đuối nước ở trẻ em.
Trong đó định hướng công tác thông tin truyền thông, giáo dục vận động xã hội nhằm nâng cao nhận thức kiến thức.
Kỹ năng về phòng chống đuối nước trẻ em, các cấp các ngành, cha mẹ, người chăm sóc và trẻ em.
Chỉ đạo 100% số tỉnh thí điểm dạy bơi an toàn và kỹ năng an toàn.
Thực hiện tốt các quy định về an toàn phòng chống đuối nước trẻ em tại gia đình, cộng đồng khi tham gia giao thông đường thủy.